Dịch tả lợn châu Phi trở lại, nhiều địa phương và người nông dân trắng tay khi tái đàn.
Mặc dù theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, tổng kinh phí ngân sách trung ương.
Ngân sách địa phương và kinh phí được các ngân hàng, tổ chức tín dụng hỗ trợ cho công tác phòng chống tả lợn châu Phi.
Đã lên tới con số vào khoảng hơn 13 tỷ đồng.
Đến nay, các tổ chức tín dụng đã hỗ trợ người chăn nuôi lợn tại 63 tỉnh thành phố.
Cơ cấu lại thời gian trả nợ với dư nợ 606 tỷ đồng, miễn giảm lãi vay cho 163,61 tỷ đồng dư nợ.
Cho vay mới phục hồi sản xuất kinh doanh dư nợ 479 tỷ đồng.
Tính đến ngày 31 tháng 5, tổng kinh phí đã chi từ ngân sách nhà nước để thực hiện chính sách phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Là trên 12.000 tỷ đồng, bằng khoảng 98% nhu cầu kinh phí hỗ trợ người dân, doanh nghiệp.
Kinh phí tiêu hủy lợn mắc bệnh, hỗ trợ lực lượng tham gia phòng chống dịch.